Trong lúc khai quật tìm mộ liệt sĩ, lực lượng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị phát hiện một hầm đạn pháo còn sót lại sau chiến tranh tại khu vực thành cổ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Khu vực phát hiện hầm đạn pháo còn sót lại sau chiến tranh, sát nhà ông Võ Văn Bằng, ở số 1 đường Phan Đình Phùng, thị xã Quảng Trị, nằm tại khu vực phía nam cầu Thành Cổ.
Theo lực lượng công binh tỉnh Quảng Trị cho biết, số vũ khí này là của bộ đội còn sót lại sau chiến tranh.
Đến thời điểm này, lực lượng công binh tỉnh Quảng Trị đã đào đưa lên khỏi mặt đất gần 50 đầu đạn cối 60, ngòi nổ của cối 60 B4.
Trong đó, B40 đã lắp ngòi nổ cùng một số đường dây thông tin của bộ đội.
Hiện lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục khai quật tìm kiếm và đưa số vũ khí còn lại lên khỏi lòng đất.